Khởi nghiệp đang được rất nhiều bạn trẻ quan tâm, những tưởng lĩnh vực nông nghiệp với rất nhiều rủi ro ít được chú ý.
Song tại diễn đàn khởi nghiệp nông nghiệp, cách nhìn từ thời đại mới được tổ chức sáng ngày 23 tháng 3 tại tp hcm.
Rất nhiều bạn trẻ cho biết đang lựa chọn lĩnh vực này để bắt đầu tương lai của mình.
Bạn trẻ này khởi nghiệp với mô hình trồng rau hữu cơ 50 tại huyện Hóc Môn.
Mỗi kg rau hữu cơ này đang được bán với giá 30.000 đồng một kg, cao gấp 4 lần so với rau thường.
Tuy nhiên, vấn đề thời tiết đang trở thành thách thức không hề nhỏ. Hiện nay là đang bị biến đổi khí hậu. Có nghĩa là ví dụ như năm 2015 là El Nino, 2016 là La Nina thì có nghĩa là nắng quá và mưa quá. Bây giờ khi mà sản xuất nông khởi.
Hiện nay mình trồng theo mô hình rau hữu cơ, theo canh tác hữu cơ thì là cái việc mà hứng chịu cái ảnh hưởng thời thời tiết là rất là gọi là chịu tác động rất là nhiều so với việc mô hình trồng nhà kính công nghệ cao thì là đó là cái khó khăn đầu tiên. Với tình trạng thực phẩm bẩn tràn lan như hiện nay, các mô hình khởi nghiệp trồng nông sản hữu cơ đang được các bạn trẻ quan tâm.
Doanh nghiệp trẻ này có một năm tham gia vào lĩnh vực cung ứng thiết bị cảm ứng hỗ trợ cho hệ thống tưới nước tiết kiệm trong sản xuất nông nghiệp.
Theo đơn vị này, ứng dụng khoa học công nghệ sẽ giúp sản xuất nông nghiệp được bảo đảm an toàn hơn.
Rất nhiều cái thiết bị mà điều khiển hệ thống tưới thì mình thấy đó là điều tốt để cho bà con có nhiều lựa chọn. Thì về cái sản phẩm của Mimosa Tech đáp ứng nhu cầu của các trang trại là từ nhỏ đến vừa, thì mình nghĩ là đáp ứng đủ nhu cầu của bà con nông dân ở Việt Nam và cái giá thành nó cũng vừa phải túi tiền để bà con có thể cân đối giữa lợi ích kinh tế mà mình đạt được và cái chi phí đầu tư bỏ ra. Theo các doanh nghiệp tham gia chương trình khởi nghiệp nông nghiệp, đa số các mô hình khởi nghiệp trong nông nghiệp đều chủ yếu là các sản phẩm nông nghiệp thuần.
Lĩnh vực áp dụng công nghệ hay chế biến thì vẫn chưa có nhiều. Mình nghĩ trong vấn đề khởi nghiệp của giới trẻ hiện nay, mình nghĩ rất là thuận.
Tiện so với lại những cái giai đoạn trước đây. Thuận tiện là vì cái hệ thống thông tin, thông tin rất là phong phú, trên mạng internet hay là báo đài, bạn muốn tìm hiểu tất cả mọi lĩnh vực gì cũng đều có. Tại diễn đàn khởi nghiệp nông nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn 500 bạn trẻ đến từ các tỉnh thành trong cả nước tham gia.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Tp hcm, đến năm 2020, thành phố sẽ phấn đấu đạt 1.500 doanh nghiệp khởi nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp.